Xin kính chào và mời quý vị và các bạn cập nhật tin tức cùng bản tin 113 online lúc 15 giờ ngày 19 tháng 11.
Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin đáng chú ý từ Bình Phước.
Công an tỉnh Bình Phước hiện đang phối hợp với công an huyện Bù Đăng tổ chức khám nghiệm điều tra làm rõ vụ thi thể một người đàn ông đang phân hủy trong vườn điều.
Chiều tối ngày 18 tháng 11, một số người dân đi làm rẫy ở tiểu khu 174 thuộc xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng thì ngửi thấy mùi hôi thối phát ra từ căn nhà gỗ gần vườn điều.
Khi đến gần kiểm tra thì phát hiện thi thể một người đàn ông đang phân hủy.
Nhận tin báo, lực lượng công an địa phương đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường và xác định danh tính nạn nhân là Hoàng Trung Thuần, 37 tuổi, trú xã Phú Sơn, huyện Bù Đăng, tỉnh Phước.
Nạn nhân tử vong trong tư thế nằm úp xuống đất, trên người mặc áo thun, quần jean.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Với hành vi trốn thuế, đối tượng Đào Đức Kiểm trú tại thành phố Phan Rang, Tháp Chàm vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, công ty trách nhiệm hữu hạn Hoàng Long có ngành nghề kinh doanh chính là xây dựng nhà các loại, hoạt động từ năm 2008 đến nay.
Công ty do Đào Đức Kiểm quản lý điều hành.
Và Kiểm đã chỉ đạo kê khai khống doanh số đầu vào quý 3 năm 2020 để trốn đóng số tiền thuế hơn 1,1 tỷ đồng.
Khám xét trụ sở công ty tại đường Lê Duẩn, phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, cơ quan công an đã thu giữ được một số đồ vật tài liệu có liên quan.
Hiện vụ việc đang được phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự ba đối tượng là Phùng Văn.
Hào, Chu Văn Hiếu cùng chú tại thành phố Hà Nội, Phạm Trọng Thể chú tại tỉnh Bắc Giang để điều tra làm rõ về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Qua công tác nghiệp vụ, công an thành phố Long Khánh phát hiện nhiều tài liệu liên quan đến hành vi cho vay lãi nặng trong một căn nhà thuộc phường Suối Tre.
Thành phố Long Khánh do ba đối tượng Hào, Hiếu, Thể cùng với Huỳnh Minh Thuận, chú tại tỉnh Đồng Nai đang ở.
Vật chứng thu giữ là 23 hồ sơ cho vay viết tay cùng với khoảng 2.000 tờ rơi quảng cáo cho vay, nhiều thẻ căn cước công dân và một số vật chứng khác.
Ngay sau đó các đối tượng đã được mời về trụ sở cơ quan công an để làm việc.
Bước đầu các đối tượng khai đã cho hơn 100 lượt người trên địa bàn một số huyện, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai.
Và huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vay từ đầu năm 2023 đến nay với số tiền hơn 1 tỷ đồng, lãi suất khoảng bốn trăm.

Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử lưu động Trần Thị Lệ Thu.
Trú tại quận Thanh Khê về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, dù không có việc làm nhưng lại muốn có tiền tiêu xài.
Nên Thu đã mua ma túy từ hai nam thanh niên chưa rõ lai lịch về để bán lại.
Thu thường giao dịch ma túy tại nhà và một bệnh viện ở quận Ngũ Hành Sơn.
Thủ đoạn của Thu rất tinh vi, sẽ nhận tiền qua tài khoản rồi dùng băng keo dán ma túy ở điểm hẹn, không bao giờ giao dịch trực tiếp.
Ngay sau khi hoàn thành việc giao nhận ma túy, Thu xóa tất cả lịch sử cuộc gọi.
Tổng số ma túy cơ quan công an phát hiện thu giữ được.
Từ nơi ở của Thu là 44 viên thuốc lắc và một số ma túy đá có giá trị là 60 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Trần Thị Lệ Thu 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Trong quá trình đi thu mua nông sản, Phạm Minh Giang đã ra tay giật một sợi dây chuyền trị giá 45 triệu đồng của một người phụ nữ.
Công an thành phố Châu Đốc tỉnh An Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Phạm Minh Giang.
Vào ngày 3 tháng 11, tại phường Châu Phú B, thành phố Châu Đốc, phát hiện chị Phạm Thị Thanh Thúy điều khiển xe mô tô một mình.
Trên cổ có đeo một sợi dây chuyền vàng, Giang đã bám theo rồi ra tay cướp giật.
Trong lúc giằng co, cả hai ngã xuống đường. Nghe tiếng chi hô, người dân đã kịp thời phối hợp bắt giữ Giang bàn giao cho cơ quan công an.
Vâng, nắm bắt được tâm lý của chị em phụ nữ là rất thích đeo trang sức nhưng lại thiếu các biện pháp phòng vệ.
Các đối tượng sẵn sàng đeo bám chờ thời cơ như là đường vắng vẻ hay là đêm tối để ra tay.
Vụ việc tại An Giang vừa rồi và tại Cà Mau ngay sau đây là các minh chứng cụ thể.
Thời gian qua thì tại một số tuyến đường thuộc các xã và quốc lộ 63 của huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau xảy ra nhiều vụ việc.
Mà trong đó thì bị hại hầu hết là phụ nữ, lưu thông vào ban đêm và đường vắng.
Để lập lại trật tự, công an huyện Thới Bình đã tổ chức lực lượng mai phục vây bắt đối tượng.
Vào tối ngày 13 tháng 11, chị Hồ Bích Hạnh, trú tại xã Tân Lộc, huyện Thới Bình.
Đến cơ quan công an trình báo về việc chị vừa bị cướp giật tài sản.
Khi đang chạy xe máy đến đoạn đường vắng thuộc khu vực ấp 2.
Chị Hạnh bị một đối tượng ép xe và giật lấy sợi dây chuyền mà chị đang đeo trên cổ.
Nghĩ sợ lắm, tại vì lúc cái con đường của mình rất là quen, chạy rất là quen thuộc mà sao mà tự nhiên.
Nó chạy giật sợi chuyền là em lúc đó là không có tinh thần mà cũng rất là sợ.
Rồi là đậu xe cũng như 15 phút là em mới chạy xe được.
Lúc đó là sợ dữ lắm luôn.
Hơn một giờ sau, trên tuyến quốc lộ 63, đoạn qua ấp 9, xã Tân Lộc Bắc, huyện Thới Bình.
Cũng xảy ra một vụ cướp giật dây chuyền.
Bị hại là chị Nguyễn Thị Mộng Nhật, trú tại xã Tân Lộc Bắc.
Đối tượng đã ép xe giật lấy sợi dây chuyền vàng có trọng lượng khoảng 4 chỉ.
Chị gì tới đây nè, rồi cái còn chiếc xe tự nhiên.
Cái nó chạy gần gần cứ tưởng người quen.
Cái nó tới nó hơi đôn lên mình xíu thì nó giơ tay ngang.
Giơ tay ngang mới chụp cái em chụp lên cổ thì dính cái mình đâu có ấy đâu.
Rồi nó giật luôn.
Cái em la cướp cướp thì nó chạy tới đó đâu rượt theo kịp đâu.
Rồi cái trên đây thì người ta ngủ hết rồi, người ta vô nhà hết rồi.
Nhận được thông tin, công an huyện Thới Bình đã huy động lực lượng.
Tăng cường tuần tra kiểm soát trên tất cả các tuyến đường.
Để bao vây và tổ chức truy bắt theo nhiều hướng.
Mặc dù đối tượng hết sức ngoan cố, tháo chạy với tốc độ cao.
Nhưng đã bị lực lượng khống chế.
Đối tượng khai tên là Nguyễn Văn Dình, sinh năm 1997.
Trú tại ấp 7 xã Khánh Hòa, huyện U Minh.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã tạm giữ tăng vật vừa cấp được.
Khai thác nhanh, Nguyễn Văn Dình thừa nhận chính là thủ phạm.
Thực hiện hai vụ cướp giật dây chuyền trên.
Ngoài ra, Dình còn thực hiện 4 vụ cướp giật khác.
Trên địa bàn xã Chí Phải và Tân Phú, huyện Thới Bình.
Chúng tôi cũng nên cảnh báo với người dân.
Khi ra đường, nhất là những người phụ nữ để tập thể dục.
Vào buổi tối hoặc buổi sáng thì nên tổ chức đi nhiều người.
Và có cái ý thức bảo vệ tài sản.
Và đồng thời là khi ra đường thì cũng đừng nên đeo trang sức.
Có giá trị nhiều để đối tượng nó lợi dụng.
Ngoài ra, Công an huyện Thới Bình thông báo.
Những ai là bị hại trong các vụ cướp giật?
Hãy mạnh dạn đến trình báo với cơ quan công an.
Để được hướng dẫn, giúp đỡ.
Thông qua các vụ cướp giật tài sản trên đường.
Người dân, nhất là phụ nữ, khi ra đường hãy nâng cao ý thức cảnh giác.
Hạn chế đến mức thấp nhất đi vào tuyến đường vắng một mình.
Không tạo điều kiện cho kẻ xấu thực hiện hành vi phạm tội.
Với hành vi vận chuyển khoáng sản trái phép.
Và không có giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật.
Và bảo vệ môi trường.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Đồng Nai.
Đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với ông Đào Phước Thành, quê tại tỉnh Long An.
Số tiền 13,5 triệu đồng, đồng thời tịch thu 4 mét khối cát.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ.
Tổ công tác đội cảnh sát đường thủy.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Phát hiện ông Đào Phước Thành điều khiển.
Phương tiện đang vận chuyển 4 mét khối cát.
Trái phép trên tuyến sông Đồng Nai.
Tại thời điểm kiểm tra, ông Thành không xuất trình.
Được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Của số cát đang vận chuyển trên phương tiện.
giấy chứng nhận an toàn kỹ thuật và bảo vệ môi trường.
Nên tổ công tác đã tiến hành đưa phương tiện.
Về xác minh, làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Lan.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại số nhà 05 tổ 15.
Đường Thiên Lý, phường Nam Sơn, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m54 và có nốt ruồi cách 1 cm sau cánh mũi trái.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đỗ Anh Hưng.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số nhà 26 ngõ 16.
Đường Thành Công, phố Bắc Thành, phường Tân Thành.
Thành phố Ninh Bình, tỉnh Ninh Bình.
Và đối tượng Dương Hữu Tùng sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Quảng Châu.
Thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hưng Yên.
Về tội che giấu tội phạm.
Đối tượng này cao 1m70 và có nốt ruồi ở đầu lông mày trái.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
Hoặc 692321667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che.
Chế chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.